Các cây có thể đạt năng suất tối đa. Những năm trở lại đây, đầu tư vào nông nghiệp công nghệ cao đã và đang nhận được sự quan tâm của rất nhiều doanh nghiệp trên thế giới nói chung và Việt Nam nói riêng.
Trong vài năm trở lại đây, nước ta đã chứng kiến hàng loạt các tập đoàn, công ty đầu tư vào nông nghiệp công nghệ cao với mức đầu tư lên tới hàng nghìn tỷ, tạo tiền đề thuận lợi cho phát triển nông nghiệp công nghệ cao của nước ta.
Đây là trang trại Đông Dương, cơ sở tiên phong trong ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp tại tỉnh Quảng Bình.
Mô hình này được triển khai trồng từ tháng 3 năm 2017 với quy mô 5,5 hectare, tổng mức vốn đầu tư là 37 tỷ đồng.
Trong đó, 2,2 hectare rau xanh các loại được trồng trong các nhà kính, thiết kế cho vùng chịu bão lũ và khí hậu khắc nghiệt.
Số diện tích còn lại, công ty trồng các loại cây khác như hoa, cây cảnh, cây ăn quả.
Bây giờ làm sao để mà phát triển được cái kinh tế trên gò đồi đấy thì.
Đó là cái trăn trở của doanh nghiệp.
Và từ đó thì chúng tôi mới đưa ra cái giải pháp là tìm cái phương án để đầu tư công nghệ cao về nông nghiệp trên đất vùng đất Gò Đồi.
Khó khăn lớn nhất là làm sao để cái hệ thống nhà này nó tồn tại được ở cái vùng bão lớn như thế này.
Vừa rồi thì cái này trải qua hai trận bão lớn ở Quảng Bình rồi, gió giật đến cấp 15 mà nó vẫn còn nguyên thế này.
Là tỉnh thường xuyên phải chịu những ảnh hưởng của thiên tai.
Thời gian qua, tỉnh Quảng Bình đã có nhiều chính sách.
Trợ, khuyến khích doanh nghiệp đầu tư phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Nhằm nâng cao hiệu quả sản xuất và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Bên cạnh áp dụng những kỹ thuật, công nghệ cao từ Israel cũng như trồng rau theo công nghệ thủy canh.
Trang trại Đông Dương còn xây dựng hệ thống nhà kính, nhà xưởng có thể chống chọi với những trận bão cấp 14.
Để thích ứng với sự khắc nghiệt của thiên tai và biến đổi khí hậu tại Quảng Bình.
Việc phát triển theo cái mô hình này.
Đưa lại một cái năng suất nó cao.
Vấn đề quan trọng hơn nữa đó là cái chất lượng sản phẩm rất là tốt.
Tránh được các dư lượng về hóa chất, thuốc bảo vệ thực vật và kể cả kim loại nặng.
Cho nên có thể nói cái việc phát triển cái mô hình sản xuất nông nghiệp thông minh theo cái mô hình của Đông Dương.
Đây là một hướng đi đúng, nó phù hợp với điều kiện Quảng Bình.
Và nó khắc phục được những cái điều kiện thiên tai, thời tiết bất lợi.
Đưa lại cái năng suất và hiệu quả kinh tế rất là cao.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 7.
Khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Thời gian qua, chính phủ đã ban hành nhiều chính sách ưu đãi.
Hỗ trợ thu hút đầu tư tư nhân trong và ngoài nước.
Như chính sách khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, nông thôn.
Chính sách ưu đãi về thuế, tín dụng, đất đai.
Khuyến khích doanh nghiệp liên kết sản xuất với nông dân.
Gắn với tiêu thụ nông sản, xây dựng cánh đồng lớn.
Hỗ trợ nhằm giảm tổn thất trong nông nghiệp.
Hỗ trợ các doanh nghiệp đầu tư xây dựng khu vùng nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Nông nghiệp sạch và các quy định về đầu tư hợp tác công tư trong nông nghiệp.
Các chính sách đó được triển khai thực hiện ngay từ khi được ban hành.
Và tiếp tục hoàn thiện theo hướng tạo môi trường ngày càng thuận lợi.
Để khai thác tiềm năng, cơ hội đầu tư nhằm thu hút ngày càng nhiều.
Nguồn vốn đầu tư vào nông nghiệp nông thôn.
Với chủ trương phấn đấu có 10.000 doanh nghiệp.
Cùng với các chính sách về thu hút đầu tư vào nông nghiệp.
Đặc biệt là nông nghiệp công nghệ cao.
Thời gian qua đã có nhiều tỉnh thành trong cả nước quan tâm.
Định là ưu tiên ưu đãi cải cách các thủ tục hành chính để kêu các doanh nghiệp có năng lực tài chính, có kinh nghiệm đầu tư vào phát triển nông nghiệp công nghệ cao như những năm vừa qua và sắp tới nữa. Nhưng cái thứ hai ấy, là chúng tôi cho rằng là nông nghiệp theo hướng công nghệ cao nó phải đi đến với người nông dân, doanh nghiệp như vậy vừa và nhỏ, đặc hợp tác xã nữa.
Thì như tôi nói là nó sẽ len lỏi đến từng hộ nông dân, từng cộng đồng dân cư.
Theo tôi đấy cũng phải là khó.
Và nếu chúng ta đi theo hướng này vẫn là hướng ứng dụng tốt.
Có thể một phần thôi nhưng đem lại hữu ích rất lớn cho cộng đồng người dân.
Đặc biệt là ở những cái vùng mà có lợi thế nhưng sản phẩm cá biệt.
Tỉnh đã cũng nghiên cứu cái vấn đề làm sao đó là.
Về cái cây trồng, vật nuôi để đảm bảo là thích ứng về biến đổi khí hậu và phát triển bền vững.
Tỉnh cũng đã tổ chức hội thảo về cây vùng Gò Đồi.
Và hiện nay cũng đang chỉ đạo các ngành, các địa phương là kết hợp và tìm hiểu những cái mô hình.
Để mà từng bước là khôi phục lại cái sản xuất.
Hai nữa là phải nghiên cứu để mà xây dựng các cái mô hình trang trại.
Có những cái cây trồng mới để phù hợp với cái biến đổi khí hậu và phát triển bền vững.
Trong đó có những cái cây mà.
Chịu cái tác động của thiên nhiên rất là lớn và mang lại hiệu quả.
Đặc biệt là liên quan đến cái tiêu thụ sản phẩm, cái liên kết trong sản xuất.
Để đảm bảo cho người dân yên tâm canh tác.
Thời gian qua, cùng với sự quan tâm của các cấp chính quyền.
Phát triển nông nghiệp công nghệ cao đã nhận được sự quan tâm của nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Các địa phương đã có nhiều chính sách hỗ trợ và thu hút các doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực này.
Có thể nói, đây sẽ là hướng đi, là tiền đề để thúc đẩy nền nông nghiệp.
Các địa phương ngày càng phát triển theo hướng hiện đại và bền vững.
Chúng ta không thể hội nhập mà không coi trọng cái giải pháp khoa học công nghệ.
Đây sẽ là một trong những giải pháp tiên quyết để quyết định không chỉ câu chuyện giá thành.
Mà nó còn liên quan chất lượng sản phẩm.
Đây nó là lợi thế cạnh tranh của các quốc gia biết tranh thủ cái giải pháp này.
Do đó là riêng về khoa học công nghệ chúng ta cũng phải thay đổi kể cả về chính sách.
Kể cả về mặt thể chế.
Kể cả về mặt hình thức. Tuy nhiên, gần đây thì Bộ Khoa học Công nghệ cùng với Bộ Nông nghiệp.
Các bộ ngành chúng ta đang tập trung vào những cái vấn đề then chốt.
Hình thành làm sao cái thị trường giao dịch về khoa học công nghệ.
Chúng ta hình thành cơ chế phối hợp xã hội hóa.
Bản thân nhà nước không thể làm hết khoa học công nghệ được.
Chúng ta phải liên kết, chúng ta phải có cơ chế để phát huy tối đa các doanh nghiệp vào cuộc, nông dân vào cuộc. Thưa quý vị và các bạn, có thể nói phát triển nông nghiệp công nghệ cao đã và đang là mục tiêu mà nhiều tỉnh thành phố trên cả nước hướng tới nhằm tạo ra những bước đột phá mới trong sản xuất nông nghiệp và làm cơ sở chuyển.
Nhanh nền nông nghiệp theo hướng công nghiệp hóa, hiện đại hóa. Chỉ khi các khu nông nghiệp công.
Mọi ý kiến khán giả quan tâm xin được gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email nongnghiepchuyenđộng.thng@gmail.com.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động được phát sóng định kỳ vào 18 h thứ năm.
Phát lại vào các khung giờ 7 h 30 phút thứ sáu và 13 h 15 phút ngày thứ bảy hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Ngoài ra, quý vị cũng có thể truy cập trang web nhândântv.vn để xem lại chương trình.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.